Riêng đối với các địa phương thời gian qua xảy ra tình trạng tập trung hành lễ đông người.
Với sự vào cuộc của lực lượng công an.
Và các cấp chính quyền.
Tình trạng trên đến nay đã chấm dứt.
Đến hôm nay.
Trên địa bàn của huyện.
Các giáo xứ đã chấp hành.
Và đặc biệt là bà con nhân dân.
Cũng đã hiểu và nhận thức rằng.
Tức là về cái việc tức là nguy hiểm.
Cho việc tụ tập đông người.
Và cũng không đến các nhà thờ.
Để rồi tổ chức hành lễ.
Chúng tôi cho rằng là.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự đồng thuận trong nhân dân.
Thì cái việc vi phạm.
Các quy định về giãn cách.
Xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Sẽ được ngăn chặn.
Và xử lý theo quy định.
Cả hệ thống chính trị đã và đang vào cuộc.
Một cách quyết liệt.
Nhằm ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Trong đó ý thức chấp hành của người dân nói chung.
Và cộng đồng giáo hội nói riêng.
Là yếu tố quan trọng.
Quyết định thành công của cuộc chiến này.
Của dân tộc.
Thì ai cũng phải đồng lòng.
Trong giai đoạn cao điểm phòng chống dịch.
Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến thông tin nhóm thanh niên.
Có biểu hiện đua xe trái phép bốc đầu.
Gây mất an ninh trật tự trên Hồ Hoàn Kiếm.
thành phố Hà Nội giữa mùa dịch Covid 19.
Vào sáng nay, Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội cho biết.
Đã tạm giữ một số đối tượng này.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là 28 đối tượng.
Có hành vi vi phạm quy định.
Về giãn cách xã hội của Thủ tướng Chính phủ.
Tụ tập điều khiển xe máy.
Không đội mũ bảo hiểm.
Và có hành vi lạng lách.
Bốc đầu, phóng nhanh, gây mất trật tự.
Xảy ra đêm ngày bảy tháng 4.
Chiều ngày 8 tháng 4.
Vào đêm ngày 9 tháng 4.
Tại khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Vào tối ngày hôm qua và rạng sáng nay.
Công an quận Hoàn Kiếm đã bố trí lực lượng.
Phối hợp với các đơn vị khác của Công an thành phố Hà Nội.
Triển khai đội hình ngăn chặn.
Truy bắt các đối tượng có biểu hiện tụ tập.
Điều khiển xe máy gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan công an cho biết.
Đang tạm giữ 28 đối tượng.
Ba chiếc xe mô tô.
Cháu biết là nhà nước đang có.
Đang có hiệu lệnh.
Cấm người dân ra.
Không cho phép người dân ra đường nhiều.
Nhưng mà cháu vẫn ra đường.
Cháu đi đua cả bạn cháu.
Đi qua đua qua phố Huế.
Lóc Hầm, Hồ Gươm, phố cổ, đoạn ngang hàng Đào. Biết là nhà nước đang cấm việc không tổ chức đông người.
Thấy đường vắng cả bọn em có hứng thì tổ gọi rủ nhau đi đua ạ, tầm 7, 8 người ạ. Bọn em đi từ hồ xong rồi ra phố ạ, xong rồi đi vòng quanh.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Điều đáng nói.
Các đối tượng có tuổi đời.
Và đây không phải lần đầu tiên.
Các đối tượng tập trung đua xe.
Trước hết là nói rằng.
Hành vi của đối tượng này đầu tiên.
Đó là cái vi phạm quy định.
Các quy định của pháp luật.
Về các hành vi về tụ tập chạy xe.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Và đặc biệt là trong thời điểm cao điểm.
Cả nước đang dồn mọi nguồn lực.
Trong thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh.
Kể từ khi mà Thủ tướng Chính phủ ra.
Cái chỉ thị 16 về việc giãn cách xã hội.
Thì cái hành vi của đối tượng này thể hiện.
Đầu tiên là cái.
Coi thường tính coi thường pháp luật.
Cái hai là cũng coi thường cái.
Bản thân sức khỏe của đối tượng.
Đã không thực hiện đúng cái việc cách ly xã hội.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch cho bản thân mình.
Cũng như là cho gia đình, thậm chí cho người khác.
Hiện công an quận Hoàn Kiếm đang tiếp tục phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội.
Để phân loại, củng cố hồ sơ.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật các tin tức đáng chú ý.
Trong nhịp sống 24 trên 7. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Thưa quý vị, khoảng
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
ngày hôm nay ngày mười tháng chín
Dội. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 tiếp nhận thông tin đã có mặt dập tắt đám cháy. Tuy nhiên, phần cabin xe gần như bị cháy rụi, đất đá trên thùng xe tràn ra đường khiến giao thông qua khu vực ùn tắc nghiêm trọng nhiều km. Ngày hôm nay ngày 10 tháng 9, đội 9 cục thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 10 tháng 4, đội 9 Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng với phòng cảnh sát điều tra.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an thành phố Hồ Chí Minh.
Kiểm tra phát hiện một cơ sở sản xuất khẩu trang.
Có dấu hiệu giả nhãn hiệu.
Thu giữ hàng chục ngàn khẩu trang vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra.
Ở địa chỉ 254 trên 17K.
Đường Dương Đình Hội, phường Tăng Nhân Phú B, quận 9.
Cơ sở này đang sản xuất khẩu trang thành phẩm.
được đóng hóa vào ngày mười tháng chín
vỏ hộp ghi tên trên vỏ hộp
Là của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Song Thiên.
Đăng ký địa chỉ.
Tại 67/18 Trần Văn Chí.
Phường 14, quận Bình Thạnh.
Sản phẩm là khẩu trang 4 lớp kháng khuẩn.
Được đăng ký sản xuất từ tháng 4 năm 2000.
Nhưng trên thực tế.
Cơ sở này đăng ký tên sản xuất.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất Sông Thiên.
địa chỉ tại hai trăm năm mươi bốn trên mười bảy
17 Dương Đình Hội, phường Tăng Nhân Phú B, quận 9.
Đăng ký sản xuất từ tháng 3 năm 2000.
Kiểm tra các nguyên liệu dùng để sản xuất.
Thì không có nguyên liệu là lớp kháng khuẩn.
Chỉ là vải không dệt bình thường.
Lực lượng quản lý thị trường tp hcm.
Lập biên bản vi phạm, tạm giữ tang vật gồm.
Hơn 11.200 khẩu trang thành phẩm.
Đã đóng hộp.
Khẩu trang bán thành phẩm.
Nguyên liệu là vải không dệt.
Là 50 cuộn, tương đương khoảng 100 kg.
Vụ việc được tiếp tục làm rõ xử lý.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 10 tháng 4.
Tổ công tác kiểm tra liên ngành.
Tại chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Cầu vượt sóng thần quốc lộ 1.
Quận Thủ Đức, tp hcm.
Đã phát hiện hai người Trung Quốc.
Có biểu hiện sốt cao trên 39 độ C.
Trước đó, 62 chốt kiểm dịch.
Cũng đã phát hiện 15 người.
Có thân nhiệt cao cần phải kiểm tra sâu.
vào lúc mười ba h ba mươi
Tổ công tác kiểm tra liên ngành.
Của chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Cầu vượt sóng thần.
Tổ chức dừng xe, kiểm soát y tế.
Đối với xe ô tô bán tải.
Di chuyển từ hướng Bình Dương về thành phố Hồ Chí Minh.
Trên xe có hai người đàn ông Trung Quốc.
Qua 3 lần kiểm tra thân nhiệt.
Cả hai người Trung Quốc đều có thân nhiệt.
Trên 39 độ C.
Tổ công tác liên ngành sau khi xử lý y tế.
Đối với người và phương tiện nêu trên.
Đã đưa hai người Trung Quốc đi cách ly.
Tại bệnh viện dã chiến tại huyện Củ Chi.
Hiện Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục chỉ đạo lực lượng công an.
Tại các chốt, trạm kiểm dịch.
Phối hợp với lực lượng liên quan.
Tăng cường công tác kiểm soát.
Đối với người, phương tiện, hàng hóa lưu thông.
Vào địa bàn thành phố.
Từ ngày 10 tháng.
Tư, thành phố Hồ Chí Minh triển khai giám sát trong cộng đồng.
Thông qua khai báo y tế.
Và xét nghiệm tầm soát virus covid 19 mở rộng.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai giám sát trong cộng đồng.
Thông qua khai báo y tế.
Xét nghiệm sàng lọc nhanh.
Và xét nghiệm lại bằng kỹ thuật rt pcr.
Tại các khu ký túc xá công nhân.
Các cơ sở sản xuất tập trung nhiều lao động.
Các khu vực cộng đồng dân cư.
Các nhóm đối tượng có nguy cơ.
Đồng thời tiếp tục giám sát kiểm tra hoạt động.
Của các cơ sở sản xuất, xí nghiệp, nhà máy, khu công nghiệp.
Khu chế xuất dựa trên bộ chỉ số đánh giá.
Tính rủi ro lây nhiễm virus.
Tại doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Hiện nhiều người dân vẫn còn chủ quan lơ là.
Các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nhất là ở các chợ nơi công cộng, cơ sở lao động.
Sở Y tế đã đề nghị ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Bệnh covid mười chín các quận quyện.
Tăng cường giám sát, kiểm tra, xử phạt.
Theo chỉ thị số 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban Nhân dân Tp hcm cũng đề nghị.
Cần tăng cường sự phối hợp giữa các cơ quan liên ngành.
Để đảm bảo thực hiện nghiêm và hiệu quả hơn.
Tại 62 chốt kiểm dịch.
Góp phần rà soát, sàng lọc, hạn chế lây lan dịch bệnh.
Trong cộng đồng, khảo sát và đề xuất.
Bổ sung các chốt chặn nếu cần thiết.
Ba cabin giả chiến dùng để lấy mẫu.
Xét nghiệm covid 19 ngay tại hiện trường.
Giúp tránh lây nhiễm cho nhân viên y tế.
Và đảm bảo tiêu chuẩn y tế.
Phòng cách ly áp lực âm.
Giúp hỗ trợ điều trị bệnh nhân Covid 19.
Là những gì mà bệnh viện tuyến quận.
Đang khẩn trương chuẩn bị để sẵn sàng điều trị.
Cho bệnh nhân trong trường hợp số ca tăng cao.
Ba cabin được lắp đặt ở 33 Thảo Điền.
Phường An Phú, quận 2, tp hcm.
Được bệnh viện quận 2 triển khai từ cách đây một tuần.
Với đặc thù là khu vực có nhiều ca dương tính.
Nên bệnh viện quận 2 đã triển khai 3 cabin lấy mẫu ở phường Thảo Điền nhằm thuận tiện cho.
Người cần đi làm xét nghiệm.
Có điểm tập trung để lấy mẫu nhanh gọn lẹ.
Và chuyển lên Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Từ khi mà cái cabin này là kiểm tra và hoạt động.
Thì mình thấy có một cái hiệu quả rất là tốt.
Đối với cái người đi lấy bệnh phẩm cũng thế.
Khi người ta trước khi bệnh nhân này ra.
Thì bệnh nhân kia vào thì đã được sát khuẩn.
Trong vòng 3 phút.
Và sát khuẩn bằng cái dung dịch mà Bộ Y tế cho phép.
Rồi người sau thì rất là tin tưởng.
Là mình vào trong cái phòng đó đã là vô trùng.
Mình không có lây cho người khác.
Mà người khác cũng không lây cho mình.
Còn kế tiếp đối với nhân viên y tế.
Khi mà làm được cách ly như thế.
Không cần phải bận bộ đồ bảo hiểm.
Nó rất là tốn tiền.
Thứ hai là nó rất là khó khăn trong cái sinh hoạt.
Và từ đó mà cái người nhân viên y tế.
Khi mà lấy mẫu người ta cảm giác người ta rất là an toàn.
Người ta an tâm để làm việc.
Đây là cabin di động có thể dễ dàng lắp đặt bất.
Kỳ nơi nào.
Cấu trúc của cabin gồm một phòng cabin nhỏ.
Người được lấy mẫu sẽ đứng trong cabin.
Nhân viên y tế đứng bên ngoài cửa kính.
Thao tác thông qua bao tay và trao đổi qua microphone.
Sau mỗi đợt lấy mẫu.
Nhân viên y tế sẽ kích hoạt hệ thống sát khuẩn cabin.
Sau 3 phút, cabin sẽ được vô trùng.
Đảm bảo không lây nhiễm cho người lấy mẫu tiếp theo.
Sau cái dịch này.
Thì cabin nó vẫn có thể sử dụng các.
Ở đây trong cái dịch Covid 19 này.
Nhưng sắp tới.
Thì mình cũng không biết là sẽ có.
Một cái dịp nào khác không?
Thì cái đó mình không biết được.
Nhưng mà về cái nguyên lý của những cái cabin này là gì?
Là đảm bảo sự an toàn.
Cho người bệnh và đảm bảo.
Sự an toàn về lây nhiễm cho nhân viên y tế.
Nên tôi nghĩ rằng.
Là nó sẽ sử dụng được.
Cho các cái công việc khác sau này.
Bên cạnh việc lắp các cabin lấy mẫu.
Bệnh viện cũng đầu tư phòng áp lực âm.
Để phục vụ trong công tác phòng chống và điều trị covid mười chín.
Phòng cách ly áp lực âm có cấu tạo.
Gồm hai phòng là phòng đệm và phòng chính.
Không khí từ bên ngoài sẽ đi qua phòng đệm.
Vào phòng chính và ra ngoài qua khu vệ sinh của bệnh nhân.
Việc đầu tư cho cái.
Phòng áp lực âm.
Nó có một cái ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Trong vấn đề điều trị.
Nhằm đảm bảo vấn đề vô khuẩn.
Cũng như là chống cái lây nhiễm.
Chéo cho các bệnh nhân.
Trong đó thì đồng thời.
Chúng tôi cũng trang bị.
Đầy đủ các trang thiết bị.
Máy móc hiện đại.
Để lắp đặt vào cái phòng áp lực âm.
Đó là cái máy.
Gây mê, máy giúp thở.
Rồi các cái.
Bàn mổ cũng như là.
Các cái thiết bị.
Khác cần thiết cho phục vụ.
Cho cái công tác điều trị.
Mặc dù số ca nhiễm tại Việt Nam chưa cao.
Và tín hiệu đáng mừng là hơn 1/2 số người nhiễm.
Đã được điều trị khỏi bệnh.
Tuy nhiên, cho đến nay dịch bệnh này vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Và có khả năng lây lan cao.
Chính vì vậy, việc chủ động ứng phó với những diễn biến phức tạp.
Sẵn sàng cơ sở vật chất để điều trị bệnh nhân.
Chính là mục tiêu mà ngành y tế đang hướng đến. Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân.

Ban hành kế hoạch thực hiện chương trình.
Bình ổn thị trường năm 2000.
Tết Tân Sửu 2021 trên địa bàn.
Ứng phó khẩn cấp dịch Covid 19.
Hiệu lực từ nay cho đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Trong đó ngoài 10 nhóm hàng hóa.
Bình ổn thiết yếu hàng năm.
Thì năm nay là lần đầu tiên.
Mặt hàng khẩu trang và nước rửa tay sát khuẩn.
Được đưa vào diện bình ổn giá cả thị trường.
Theo thống kê của Sở Công Thương tp Hcm.
Trong tháng bình thường.
Lượng hàng bình ổn chiếm 25-30% nhu cầu thị trường.
Và các tháng Tết sẽ chiếm 25 đến 40%.
Riêng các tháng trong giai đoạn ứng phó khẩn cấp.
phòng chống dịch covid mười chín
Lượng hàng bình ổn chiếm 35-50% nhu cầu thị trường.
Trong nhóm hàng khẩu trang các loại.
Thành phố sẽ đưa vào bình ổn.
năm mươi bảy năm triệu cái trong ba tháng
Và 3,29 triệu chai nước rửa tay sát khuẩn.
Tương đương 1,2 triệu lít trong 3 tháng.
Ngoài ra, giá các hàng hóa bình ổn.
Được các doanh nghiệp xây dựng và đăng ký.
Với Sở Tài chính theo nguyên tắc xác định đầy đủ.
Chính xác cơ cấu tính giá.
Theo các yếu tố tạo thành giá.
và đảm bảo chất lượng lẫn giá cả thấp hơn thị trường.
Cùng loại ít nhất là từ 5 đến 10.
Giữ ổn định giá bán trong 2 tháng trước.
Trong và sau Tết Tân Sửu năm 2021.
trước dự báo về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Còn diễn biến phức tạp.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Các doanh nghiệp sản xuất, phân phối khẩu trang trên địa bàn.
Cũng đã đẩy mạnh sản xuất, tăng cường cung ứng.
Nhiều loại khẩu trang nhằm đáp ứng yêu cầu của người tiêu dùng.
Trong đó siêu thị cung ứng đầy đủ.
Các loại khẩu trang vải kháng khuẩn cho người dân.
Trên địa bàn với giá bình ổn thị trường.
Ngoài ra, tp hcm cũng vừa công bố danh sách.
một bảy mươi ba điểm bán khẩu trang vải kháng khuẩn
Tại 24 quận quyện trên địa bàn.
Để người dân biết tìm mua.
Để thực hiện biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Với sự tác động của dịch Covid-19.
Nhiều người đã bị ảnh hưởng đến thu nhập.
Do đó, Tổng công ty cấp nước Sài Gòn.
Sẽ miễn phí 100% tiền nước.
Cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Và các khu cách ly trên địa bàn của thành phố.
Cụ thể, bắt đầu từ hóa đơn kỳ tháng 4 năm 2022.
Việc miễn phí tiền nước được thực hiện liên tiếp.
Trong 3 kỳ tức 3 tháng.
Từ hóa đơn kỳ 4 đến hóa đơn kỳ thứ 6 năm hai nghìn hai mươi.
Và để đồng hành cùng chung tay chống dịch.
Ngoài miễn tiền nước.
Tổng công ty cấp nước Sài Gòn.
Cũng đảm bảo cung cấp nước an toàn liên tục.
Ổn định cho người dân thành phố.
Đặc biệt trong mùa khô hạn mặn.
Và giai đoạn quyết liệt phòng chống dịch Covid 19 hiện nay.